Trong không khí cả nước chuẩn bị đón Tết cổ truyền Kỷ Hợi 2019, chiều nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự chương trình.
Tết Xung Vầy năm 2019 và tặng quà cho công nhân lao động Trung tâm Văn hóa Lao động tỉnh Bình Dương.
Phát biểu ý kiến tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội đã nêu bật một số thành tựu phát triển kinh tế xã hội năm 2018 của đất nước.
Trong đó có đóng góp rất lớn của công nhân lao động.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những sáng kiến của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương.
Nhằm chăm lo cho công nhân lao động, trong đó có các chương trình thiết thực như Tết Sum Vầy, Tết Đoàn viên, tặng vé xe Tết cho công nhân.
Tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội đã trao 100 suất quà Tết cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng và một phần quà.
Dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương cũng trao tặng 110 suất quà, mỗi suất 700.000 đồng và một phần quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.